Những người biểu tình Iran đã kêu gọi đình công 3 ngày trong tuần này trong bối cảnh thông tin về việc giải tán lực lượng cảnh sát đạo đức tồn tại mâu thuẫn.
Bất chấp việc hàng trăm người đã thiệt mạng trong các cuộc biểu tình bạo loạn tại Iran kể từ giữa tháng 9 đến nay.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thuộc quân đội Iran đã đề nghị lực lượng an ninh nước này trừng phạt nghiêm khắc những phần tử bạo loạn.
Côn đồ, khủng bố liên quan tới làn sóng biểu tình trong nước.
Làn sóng biểu tình tại Iran bắt đầu vào tháng 9 năm 2022, bắt nguồn từ cái chết của cô gái người Quốc mang tên là Mahsa Amini, bị cảnh sát nước này bắt giữ vì mặc trang phục không phù hợp.
Từ đó tới nay có khoảng 200 người, bao gồm cả nhân viên an ninh quốc gia đã thiệt mạng trong các cuộc bạo loạn và biểu tình.
Một báo cáo khác từ Liên Hợp Quốc cho hay số người thiệt mạng trong các cuộc biểu tình tại Iran lên tới.